Tiếp nhận tin báo, công an phường Phương Mai đã khẩn trương huy động lực lượng.
Phối hợp đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa tổ chức ra soát và truy tìm.
Cho đến trưa ngày 13 tháng 5, lực lượng cảnh sát hình sự công an phường Phương Mai.
Đã tìm thấy cháu bé khi đang ở khu vực thị trấn Châu Quỳ, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Và tiến hành các thủ tục để bàn giao cháu bé trở về với gia đình an toàn.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5, Công an phường Phương Mai cũng nhận được thư cảm ơn.
Của anh Nguyễn Văn Đức, trú tại Võ Nhai, Thái Nguyên, về việc đơn vị đã phối hợp.
Tìm kiếm con gái đi lạc, trao trả cháu về với gia đình an toàn.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đã khẩn trương điều tra truy xét.
Khi bắt giữ 26 đối tượng mang hung khí gây náo loạn nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đáng chú ý là nguyên nhân vụ việc xuất phát chỉ vì mâu thuẫn khi tham gia giao thông.
Còn các đối tượng thì có tuổi đời rất trẻ.
Theo tài liệu điều tra, chỉ vì xô xát khi đi đường, Lê Trần Nguyên, sinh năm 2006.
Trú tại xã Cổ Đồng, thị xã Sơn Tây, Hà Nội, đã lên mạng xã hội thách thức và hẹn đánh nhau.
Để chuẩn bị trả thù, nhóm đối tượng đã chuẩn bị các hung khí tự chế như tuyếp sắt gắn dao.
Đao, kiếm, vỏ chai bia. Đáng chú ý, khi di chuyển, các đối tượng đã chia sẻ hành trình.
Trên mạng xã hội Facebook để mọi người tham gia vào đoàn.
Khi đến đoạn giao với đường Giải Phóng.
Thành phố Hà Nội, hai nhóm chạm mặt, cầm tuyếp sắt hò hét khua các hung khí, ném vỏ chai bia.
Đuổi đánh nhau trên các tuyến đường địa bàn các quận huyện Đống Đa, Thanh Xuân, Hà Đông, Thanh Trì.
Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 10 tháng 5, khi đến khu vực đường Trần Phú, Hà Đông.
Nhìn thấy lực lượng công an tuần tra, cả nhóm bỏ chạy theo hướng đường Thanh Xuân, ngã tư Sở và giải tán.
Nhận thấy cần chấn áp và ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng.
Công an quận Hà Đông đã khẩn trương huy động các lực lượng xác minh truy bắt các đối tượng.
Theo cơ quan công an, đa số các đối tượng đều có tuổi đời còn rất trẻ.
Có một số đối tượng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Bốn đối tượng là nữ giới.
Đáng chú ý, các đối tượng khai nhận do bạn rủ dê nên đi cùng chứ không quen biết nhau.
Căn cứ và các tài liệu chứng cứ, ngày 12 tháng 5, Công an quận Hà Đông, Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây dối trật tự công cộng.
Ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 20 đối tượng. Cơ quan công an cũng cảnh.

Chính quyền địa phương quản lý chặt chẽ các cháu trong các hoạt động của các cháu.
Đối với 6 đối tượng còn lại chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Công an quận Hà Đông đã giáo dục răn đe, bàn giao cho gia đình.
Thông báo đến nhà trường, chính quyền địa phương để quản lý giáo dục chờ xử lý.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Điện Biên vừa bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép 5 bánh heroin.
Cụ thể vào chiều ngày 12 tháng 5.
Tại khu vực xã Na Sang, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên.
Công an huyện Điện Biên Đông và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Đồng chủ trì phối hợp với công an các huyện Mường Trà, Mường Nhé và Cục Hải quan tỉnh.
Bắt quả tang Sùng A Páo và Sùng A Minh cùng chú tại huyện Mường Nhé khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình phá án, các đối tượng manh động liều lĩnh đâm thẳng xe vào tổ công tác để tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết đấu tranh, tổ công tác đã bắt giữ thành công hai đối tượng, thu giữ 5 bánh heroin.
Sau một năm thành lập và đi vào hoạt động, cùng với sự tham gia của cán bộ chiến sĩ từ các đơn vị nghiệp vụ.
Tổ công tác đặc biệt 123 của Công an Sóc Trăng đã kịp thời phát hiện xử lý nhiều vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông và các vi phạm pháp luật khác, từ đó góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi màn đêm buông xuống, trong lúc người dân đang yên giấc, thì từng tổ công tác đặc biệt mang tên 123 Công an Sóc Trăng.
Bắt đầu triển khai lực lượng tổ chức tuần tra chốt chặn kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên khắp nẻo đường.
Được chia làm 3 tổ công tác, quân số mỗi tổ có 13 đồng chí, được trang bị đầy đủ phương tiện, vũ khí.
Trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, công cụ hỗ trợ để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ tuần tra.
Trong quá trình tuần tra chốt chặn, mọi hành vi vi phạm pháp luật khi phát hiện đều được ngăn chặn và xử lý kịp thời.
Năm thanh niên này đã bị tổ công tác số 3 bắt giữ vào đêm khi nhóm này tham gia giao thông đi xe với tốc độ cao trên đường.
Tỉnh lộ 934B thuộc xã Đại Ân 2, huyện Trần Đề.
Khi tổ công tác dừng phương tiện thì phát hiện các đối tượng mang theo những hung khí như thế này.
Sau khi đưa về trụ sở công an làm việc, các đối tượng cho biết vì mâu thuẫn trên mạng nên đã tụ tập nhóm hẹn nhau đi giải quyết. Riêng cái tổ.
Chúng tôi trong thời gian qua thì trong quá trình triển khai thực hiện cái nhiệm vụ thì đối với tội phạm ma túy thì chúng tôi cũng đã phát hiện rồi là đấu tranh cái giai đoạn ban đầu.
Rồi chuyển cho công an các địa phương cũng khoảng 10 vụ, 10 vụ và khởi tố là 7 vụ, 7 vụ việc.
Rồi đối với công tác phát hiện những đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy.
Thì trong thời gian qua thì cũng đã phát hiện là trên 100 cái đối tượng.
Khi mà chúng ta phát hiện, chúng ta test dương tính thì chuyển giao cho công an địa phương để mà tiếp tục lập hồ sơ.
Rồi là đưa vào quản lý xử lý.
Luôn phải đối mặt với những đối tượng manh động liều lĩnh, những đối tượng hình sự ma túy.
Mang theo vũ khí hung khí nguy hiểm thì chúng sẵn sàng trốn chạy hoặc chống trả quyết liệt khi gặp tổ công tác.
Không ít lần cán bộ chiến sĩ trong tổ đã phải đối mặt với những hiểm nguy, khó khăn vất vả.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì mỗi cán bộ chiến sĩ đều xác định cho mình một tinh thần thép.
Quyết tâm cao, sẵn sàng đấu tranh với các loại tội phạm, đồng thời luôn dũng cảm mưu trí, kiên quyết khôn khéo.
Trong xử lý các hành vi vi phạm, bảo đảm đúng quy định pháp luật, với mong muốn kiềm chế kéo giảm các loại tội phạm.
Góp phần giữ bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Theo thống kê từ tháng 1 năm 2023 đến nay, các tổ công tác đã tiến hành tuần tra trên 340 cuộc.
Có trên 3.300 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia, đã phát hiện gần 400 trường hợp sử dụng trái phép chất ma túy.
Và trên 350 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Các vụ việc đều được bàn giao cho công an các đơn vị địa phương xử lý theo đúng quy định.
Các địa phương là các đồng chí phải có cái tổ 123 của địa phương để phối hợp với tổ 123 của tỉnh.
Chúng ta tuần tra rồi chốt chặn đảm bảo là.
Coi như là chúng ta phủ kín địa bàn. Tôi cũng sẽ chấn chỉnh rút kinh nghiệm.
Đối với cái công tác phối hợp giữa tổ 123 với là công an các đơn vị địa phương.
Trong việc là tiếp nhận, rồi phân loại, rồi xử lý các vụ việc do tổ 123 phát hiện chuyển giao.
Liên quan vụ 4 người của một gia đình thương vong.
Ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an xác định người chồng gây ra án mạng cho vợ và con rồi tự tử.
Vào chiều ngày hôm qua 13 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ có liên quan.
Công an tp Hồ Chí Minh phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Theo điều tra ban đầu, công an xác định vào khoảng 5 giờ sáng cùng ngày.
Người đàn ông khoảng 40 tuổi, trú tại căn hộ ở tầng 4, khu Sarina 1 trong khu đô thị Sala.
Cầm dao xông vào phòng ngủ đâm loạn xạ vào người vợ khoảng 35 tuổi.
Con trai khoảng 7 tuổi và con gái khoảng 3 tuổi.
Hậu quả bé gái 3 tuổi tử vong, do vợ và bé trai bị thương.
Sau đó người đàn ông này chạy ra ban công nhảy lầu tự tử rơi xuống đất tử vong.
Người dân nghe tiếng động lớn chạy đến kiểm tra và trình báo công an.
Công an kiểm tra căn hộ liền đưa người vợ và đứa con trai đi bệnh viện cấp cứu.
Riêng cháu gái 3 tuổi đã tử vong.
Lực lượng chức năng sau đó phong tỏa.
Khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai nhân chứng, trích xuất camera để điều tra nguyên nhân.
Thưa quý vị, đang vào mùa cao điểm nắng nóng.
Thế nên nguy cơ cháy rừng trên địa bàn tỉnh Quảng Bình là rất cao.
Đặc biệt là khu vực vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Để đảm bảo an toàn cho khu vực rừng đặc dụng cũng như là các khu du lịch, vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Đã triển khai nhiều giải pháp đảm bảo an toàn phòng chống cháy rừng.
Và phòng chống cháy các khu vực du lịch.
Ảnh hưởng đến du khách trong mùa nắng nóng.
Đây là diện tích người dân đốt rẫy gần rừng đặc dụng của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Với việc đốt rừng vào mùa cao điểm nắng nóng như thế này.
Thực sự rất nguy hiểm, dễ gây phát lửa trên diện rộng, gây cháy rừng.
Nhằm hạn chế và kiểm soát tình trạng đốt thực bì vào mùa nắng nóng.
Lực lượng chức năng của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Triển khai thường xuyên các đợt tuần tra, kết hợp tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân. Tôi đi rừng mà có như là xảy ra các vụ cháy thì có nghĩa là tôi báo cho anh em kiểm lâm để coi như là công tác với chúng tôi để chữa cháy, bảo vệ được rừng, có nguồn nước thì coi như là xảy ra lũ lụt thì có nghĩa là hắn cùng đỡ cho phần dân chúng tôi.
Tại các khu du lịch thuộc Trung tâm Du lịch Phong Nha Kẻ Bàng quản lý có 4 điểm du lịch.
Trong thời gian cao điểm của mùa nắng nóng cũng như giai đoạn du khách đến tham quan du lịch khá đông.
Các công tác phòng cháy chữa cháy luôn được Trung tâm Du lịch Phong Nha Kẻ Bàng triển khai.